Thưa quý vị, trong năm 2022, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Chính phủ, sự chung tay hỗ trợ của các tầng lớp nhân dân.
Cùng với đó là sự phối hợp hiệp đồng của các cơ quan, các cấp chính quyền từ trung ương đến địa phương.
Và sự vào cuộc với tinh thần quyết liệt của lực lượng công an nhân dân.
Với khẩu hiệu hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Lực lượng công an nhân dân đã đạt được nhiều thành tích nổi bật trên các mặt công tác.
Giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đẩy mạnh cải cách hành chính.
Góp phần tích cực vào những thành tiệu chung của đất nước.
Triển khai nghị quyết Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng ngày 16 tháng 3 năm 2022.
Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 12 NQTVK về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là văn bản có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Làm cơ sở để định hướng chỉ đạo công tác xây dựng, phát triển lực lượng công an nhân dân.
Từ nay đến năm 2030 với mục tiêu, quan điểm chỉ đạo, nhiệm vụ, giải pháp hết sức cụ thể, khoa học.
Quán triệt chủ trương của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương đã kịp thời ban hành kế hoạch số 118.
Để cụ thể hóa nghị quyết số 12.
Sáng ngày 14 tháng 6 năm 2022, tại kỳ họp thứ ba.
Quốc hội khóa 15 với 454 trên 474 đại biểu Quốc hội biểu quyết tán thành, chiếm tỷ lệ 91.
Quốc hội đã chính thức thông qua luật cảnh sát cơ động.
Với 5 chương và 33 điều, khẳng định cảnh sát cơ động là lực lượng vũ trang nhân dân thuộc Công an Nhân dân Việt Nam.
Là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Luật Cảnh sát cơ động chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Trong gần một năm qua, lực lượng công an nhân dân cả nước đã đẩy mạnh, gấp rút triển khai công tác hoàn thiện, thu thập dữ liệu dân cư.
Chuyển đổi dữ liệu, hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống.
Đẩy mạnh việc cấp thẻ căn cước công dân gắn chip, tích hợp các trường dữ liệu thông tin cá nhân vào thẻ căn cước công dân.
Phối hợp với các bộ ban ngành để bổ sung, đồng bộ các cơ sở dữ liệu khác, đảm bảo tính liên thông, hệ thống của cơ sở dữ liệu quốc gia.
Triển khai khẩn trương ứng dụng định danh điện tử VNeID. Qua một năm triển khai, nhiều thành tựu vững chắc đã được chính phủ triển khai.
Ban hành, đi vào cuộc sống trên nền tảng dữ liệu quốc gia về dân cư do Bộ Công an xây dựng.
Sáu mươi năm xây dựng, trưởng thành và phát triển.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, của Bác Hồ kính yêu, cán bộ, chiến sĩ lực lượng cảnh sát nhân dân luôn trung thành tuyệt đối với Đảng.
Với lý tưởng cách mạng, với lợi ích dân tộc, gắn bó máu thịt với nhân dân, đã lập nên nhiều thành tích, chiến công xuất sắc trên các mặt công tác.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống, lực lượng cảnh sát nhân dân vinh dự đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Ba đơn vị và một cá nhân được đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, đón nhận thư chúc mừng của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, sự vào cuộc với tinh thần chủ động, quyết liệt, lực lượng công an nhân dân đã điều tra, khám phá, xử lý nhiều đại án tham nhũng lớn, nhiều vụ án trong diện theo dõi chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực như vụ Việt Á.
Vụ việc công ty FLC, Tân Hoàng Minh, AIC, Vạn Thịnh Phát, điều này đã thể hiện tinh thần không có vùng cấm, là một vụ cảnh tỉnh cả một vùng, một lĩnh vực, góp phần làm lành mạnh nền kinh tế, nhận được sự đồng tình ủng hộ của các tầng lớp nhân dân.
Trong bối cảnh Internet phát triển và tội phạm sử dụng không gian mạng để thực hiện các hành vi phạm tội, lực lượng công an nhân dân đã đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Và hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng, triệt phá nhiều đường dây cá độ bóng đá, tổ chức đánh bạc qua mạng.
Các loại tội phạm lợi dụng không gian mạng để thực hiện các hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt đã cùng với lực lượng quân đội nhân dân tổ chức đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch một cách có hiệu quả.
Ngày 29 tháng 11 năm 2022, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam đã tham dự diễn đàn hợp tác.
An ninh cộng đồng toàn cầu lần thứ nhất.
Diễn đàn có sự tham gia của hơn 40 lãnh đạo các cơ quan thực thi pháp luật của các nước, tổ chức quốc tế.
Chủ đề của diễn đàn xoay quanh bốn nội dung hợp tác, sáng tạo, pháp trị, cùng thắng để tiến hành thảo luận.
Chiều ngày 12 tháng 8, Bộ Công an tổ chức lễ trao quyết định của Chủ tịch nước cho sĩ quan đi làm nhiệm vụ.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Thành lập Văn phòng Thường trực Bộ Công an về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đây là lần đầu tiên lực lượng Công an Nhân dân cử cán bộ tham gia phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Góp phần thực hiện hiệu quả đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước, nâng cao hơn nữa hình ảnh, vai trò.
Trách nhiệm của lực lượng vũ trang Việt Nam nói chung.
Lực lượng công an nhân dân nói riêng trong việc bảo đảm hòa bình, an ninh khu vực và quốc tế.
Khẳng định với tiềm lực hiện có và những kết quả đạt được trong thời gian qua.
Việt Nam mong muốn và hoàn toàn có thể đóng góp một cách tích cực hơn nữa vào hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tiếp nối chủ trương xây dựng nhà cho người có công, gia đình chính sách, các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn.
Trong năm 2022, hơn 2.500 căn nhà mới đã được trao tặng cho các hộ dân tại nhiều địa phương trên địa bàn các tỉnh.
Tuyên Quang, Lai Châu, Hà Giang.
Đây là một chủ trương mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc được Bộ Công an kiên trì triển khai trong nhiều năm trở lại đây.
Thể hiện truyền thống tốt đẹp lá lành đùm lá rách của dân tộc ta và thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững.
Hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai

Trong khi thực hiện nhiệm vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, ba cán bộ, chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội đã cứu nạn an toàn 8 người bị mắc kẹt trong đám cháy.
Trong lúc chiến đấu với giặc lửa, tiếp tục thực hiện nhiệm vụ cứu nạn, cả ba đã anh dũng hy sinh.
Sau đó vài ngày, Đại úy Hồ Tấn Dương, Phó đội trưởng đội Cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy, Công an huyện Lấp Vò, Đồng Tháp, cũng đã hy sinh.
Trong vòng tay của đồng đội khi đang trên đường đưa đi cấp cứu sau một cuộc truy bắt tội phạm.
Trong năm 2022, 7 chiến sĩ công an nhân dân đã anh dũng hy sinh.
Cán bộ chiến sĩ đã bị thương trong cuộc chiến cam go với các loại tội phạm vì bình yên cuộc sống.